Sự kiện này nhằm truyền thông vai trò lợi ích của hoạt động giao lưu ngôn ngữ, khuyến khích đẩy mạnh phong trào học ngoại ngữ trên địa bàn.
Và cũng là hoạt động chào mừng 20 năm thành phố Đà Nẵng trực thuộc Trung ương hướng đến năm APEC Việt Nam 2020.
Nằm trong chương trình dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia tỉnh Kon Tum giai đoạn
Tết này tỉnh Con Tum đã có hơn 211 hộ dân được đóng điện đón xuân.
Đây là niềm vui lớn của người dân các xã vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Từ khi có điện, nhà chị Y Cương làng Măng Dương 2, xã Ngọc Lây luôn trở nên đông vui vì nhà chị có tivi.
Nên từ người già đến trẻ nhỏ trong làng đều tập trung đến xem phim, nghe tin tức, cùng nhau trao đổi kinh nghiệm sản xuất để phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Bây giờ có điện rồi, bây giờ là bà con rất là vui.
Vẻ học con cháu đi học hành buổi chiều buổi sáng, có điện rồi có phim có tivi, có nấu cơm nấu với điện.
Bà con rất là chân thành cảm ơn Đảng và Nhà nước, sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Bà con rất là sung sướng đã có điện lưới tới nơi.
Sau này bà con có điều kiện sản xuất, làm thì đã có điện lưới tới rồi, rất là tiện. Dự án đưa điện lưới quốc gia tới các đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Đoạn 2014-2020 do Sở Công Thương làm chủ đầu tư với mục tiêu mở rộng lưới điện nông thôn cho trên 14.000 hộ gia đình thuộc 183 thôn của 9 huyện trên địa bàn.
Trong năm 2016, tỉnh Kon Tum đã xây dựng mới đường dây trung áp với chiều dài hơn 66 km và đường dây hạ áp 0,4 kV với chiều dài 46,07 km, xây dựng mới 42 trạm biến áp, tổng kinh phí là trên 109 tỷ đồng, cung cấp cho 1.442 hộ.
Có điện đến các thôn làng vùng sâu vùng xa tạo điều kiện cho người dân nâng cao trình độ tri thức, thúc đẩy phát triển kinh tế.
Điện về trong dịp Tết Nguyên đán lại càng trở nên ý nghĩa.
Đến giờ này thì ở trên địa bàn huyện Tu Mơ Rông đã được 100% thôn là cấp điện.
Nhưng với sự nỗ lực vượt khó.
Đến bây giờ là hoàn thành tốt các cái dự án đưa vào thi công cũng như là quyết toán khai thác sử dụng các công trình an toàn, hiệu quả.
Và đặc biệt nhất là trong cái dịp Tết Nguyên Đán Đinh Dậu là sẽ cấp điện cho bà con trên địa bàn huyện Tu Rông một cách an toàn và hiệu quả.
Thôn Mơ Rương là được kéo điện đến tận thôn làng.
Người lãnh đạo của xã thì cũng rất là vui mừng.
Và thứ nhất là để đem lại cái lợi ích an toàn đến cho người dân, đảm bảo cái khâu an toàn là trên hết.
Và sau đó thì để là nhằm nhu cầu phục vụ sản xuất, đời sống hàng ngày của bà con.
Vậy là mong ước của hơn 60 hộ dân của thôn Măng Dương 2, xã Ngọc Lây và thôn Ngọc La của xã Măng Ri, huyện Tumorong, tỉnh Kon Tum bấy lâu nay đã trở thành hiện thực.
Đây cũng là tiền đề cho bà con vùng sâu vùng xa có điều kiện.
Nâng cao đời sống, phát triển kinh tế.
Đây cũng là món quà xuân mang ý nghĩa to lớn, góp phần cùng bà con đón Tết cổ truyền vui vẻ đầm ấm hơn.
Những năm gần đây, nhờ biết tận dụng lợi thế về sản vật đặc thù do thiên nhiên ban tặng gắn với bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa đặc sắc, đồng bào Rackline đã biết làm du lịch.
Nhờ đó tăng thêm thu nhập, đời sống ngày càng tốt hơn, diện mạo nông thôn mới ngày càng khởi sắc.
Nếu trước đây sau khi thu hoạch nông sản gia đình chị Puper Thị Nghiêu chỉ có thể bán cho tư thương với giá rẻ thì giờ đây chị Nghiêu đã biết cách giới thiệu để bán cho du khách các sản phẩm như bưởi da xanh, heo đen.
Tại chợ phiên do địa phương tổ chức định kỳ hàng tuần, hàng tháng, nhờ đó tăng thêm thu nhập từ 8 đến 10 triệu đồng một tháng. Trước đây sản phẩm mình làm ra toàn là ăn không mà chủ là cho trong.
nếu trước đây sau khi thu hoạch nông sản gia đình chị puper thị nghiêu chỉ có thể bán cho du khách các sản phẩm như bưởi da xanh heo đen hàng tháng
Trong Nhà Trắng, trước sự chứng kiến của Phó Tổng thống Mike Pence, Chánh văn phòng Nhà Trắng và các cố vấn cấp cao khác, Tổng thống Donald Trump đã ký sắc lệnh yêu cầu các cơ quan liên quan tạm thời đóng băng các hoạt động liên quan đến Obamacare để giảm bớt các gánh nặng về kinh tế và pháp lý của chương trình này.
Chi tiết nội dung không được tiết lộ thêm. Ngoài Obamacare, ông Trump đã đưa ra một loạt các chương trình nghị sự mà chính quyền của ông sẽ xử lý trong thời gian tới, trong đó ưu tiên giải quyết vấn đề về năng lượng, nới lỏng quy định với doanh nghiệp, tăng lương cho người lao động.
Ngay sau khi ông Donald Trump chính thức trở thành tổng thống thứ 45 của Mỹ, nhiều quốc gia trên thế giới đều gửi lời chúc mừng đến ông Donald Trump, đồng thời bày tỏ hy vọng hợp tác với tân tổng thống Mỹ.
Tại châu Mỹ, Tổng thống Bolivia.
Evo Morales đã bày tỏ hy vọng dưới thời Tổng thống Donald Trump, hai nước sẽ bình thường hóa quan hệ và bổ nhiệm đại sứ tại mỗi nước trên cơ sở tôn trọng chủ quyền của mỗi quốc gia.
Trong khi đó, Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã gửi lời chúc mừng đến ông Trump, đồng thời bày tỏ mong muốn hai bên sẽ tiếp tục quan hệ gần gũi vì an ninh và thịnh vượng chung.
Từ châu Âu, Thủ tướng Anh Theresa May đã bày tỏ tin tưởng rằng tân Tổng thống Mỹ sẽ cải thiện quan hệ với NATO, bất chấp việc ông Trump mới đây tuyên bố liên minh quân sự này đã lỗi thời.
Còn tại châu Á, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cũng gửi lời thông điệp chúc mừng đến ông Donald Trump chính thức nhậm chức Tổng thống Mỹ, đồng thời cam kết sẽ ủng hộ liên minh giữa hai nước mạnh mẽ hơn nữa.
Thủ tướng Abe mong chờ hai bên cùng nhau giải quyết những vấn đề mà thế giới đang phải đối mặt, cũng như bảo đảm hòa bình và thịnh vượng tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký sắc lệnh hành pháp.
Trong khi đó, nhiều người dân Mỹ hiện tại vẫn phản đối các chính sách và phát ngôn gây tranh cãi.
Của tân Tổng thống Trump. Song một số người thì lại bày tỏ tin tưởng vào sự lãnh đạo cũng như kỳ vọng vào một sự thay đổi hoàn toàn mới cho nền kinh tế hàng đầu thế giới, vốn đang có dấu hiệu xuống sức trong những năm vừa qua.
Bên cạnh những thế mạnh của mình, ông Donald Trump chắc chắn sẽ phải đối mặt với không ít những thách thức.
Mặc dù tân Tổng thống Mỹ Donald Trump không phải đối mặt với một cuộc suy thoái nghiêm trọng như dưới thời chính quyền ông Obama.
Song hiện nay có rất nhiều vấn đề cấp thiết đang chờ ông Trump giải quyết.
Một trong số đó phải kể đến cuộc khủng hoảng nhân đạo và cuộc nội chiến tại Syri.
Mối quan hệ giữa Nga và Mỹ gần đây đang có những căng thẳng khi Mỹ áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt mới đối với Moscow.
Và việc Nga bị cáo buộc can dự vào cuộc bầu cử tổng thống vừa qua.
Chương trình vũ khí hạt nhân của Triều Tiên, thỏa thuận hạt nhân lịch sử giữa Iran và các cường quốc trên thế giới.
Phục hồi nền kinh tế Mỹ yếu nhất trong vòng 70 năm qua khi có hơn 90 triệu người Mỹ đang bị mất việc làm.
Tiến trình chuyển giao quyền lực ở Mỹ.
Giống như một bức tranh nhiều màu sắc, Tổng thống đắc cử đã tạo dựng được một nội các hùng hậu.
Gồm hàng loạt các nhân vật có tiếng, thông minh, có năng lực.
Trong nhiệm kỳ của mình, ông Trump sẽ có khoảng 100 ngày để khởi động chương trình nghị sự.
Trong đó có việc hủy bỏ rất nhiều mệnh lệnh chính phủ đã được ông Obama thông qua.
Như xóa bỏ và thay thế đạo luật chăm sóc sức khỏe Obamacare.
Củng cố lại quân đội, khôi phục sức mạnh cho nền kinh tế.
Ký các thỏa thuận thương mại tốt hơn để mang lại lợi ích cho người lao động Mỹ.
Ngay sau khi ông Donald Trump tuyên thệ nhậm chức, chính thức trở thành tổng thống thứ 45 của nước Mỹ.
Sàn giao dịch chứng khoán nước này đã tăng điểm nhẹ.
Đây cũng là lần đầu tiên trong hơn 50 năm một vị tổng thống mới của nước Mỹ.
Được chào đón bằng màn tăng điểm của thị trường chứng khoán trong ngày nhậm chức.
Chốt phiên giao dịch sáng nay, chỉ số công nghiệp Dow Jones đã tăng thêm 94,85 điểm.
Tương đương với 0,48% lên 19.827,25 điểm.
Chỉ số S&P 500 cũng tăng.
7,62 điểm, tương đương với 0,3%, tăng lên 2.271,31 điểm.
Chỉ số biến động thị trường của Mỹ đã thoát khỏi mức thấp nhất trong nhiều năm qua.
Chúng ta không cần phải quan tâm đến Trung Quốc cũng như châu Âu.
Tôi hy vọng vào một bức tranh chứng khoán tươi sáng trong thời gian tới.
Mức tăng 6,2% của chỉ số S&P 500 kể từ khi diễn ra cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 năm 2000.
Là một trong những mức tăng cao nhất được ghi nhận trên thị trường chứng khoán Mỹ.
Trong giai đoạn chuyển giao quyền lực của các đời tổng thống Mỹ trong lịch sử hiện đại.
Trong giai đoạn chuyển giao quyền lực trước khi nhậm chức của cựu Tổng thống Barack Obama.
Chỉ số S&P 500 khi đó giảm tới 15.
Trong khi đó, chính quyền mới của Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa tuyên bố.
Sẽ đàm phán lại thỏa thuận thương mại tự do Bắc Mỹ nhằm bảo đảm công ăn việc làm cho người lao động trong nước.
Cùng với việc thông báo nước Mỹ sẽ rút khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Nhà Trắng cho biết.
Tổng thống Donald Trump cam kết đàm phán lại các thỏa thuận thương mại khác.
Như thỏa thuận thương mại tự do Bắc Mỹ được ký kết từ năm 1994 giữa Mỹ, Canada và Mexico.
Trong một thời gian dài, người Mỹ đã phải chấp nhận các thỏa thuận thương mại.
Mà chưa coi trọng lợi ích của người lao động Mỹ.
Đã có nhiều thị trấn và thành phố chứng kiến nhà máy đóng cửa.
Trong khi những việc làm có lương cao thì lại bị chuyển ra nước ngoài.
Cùng với đó, nước Mỹ phải đối mặt với sự gia tăng về thâm hụt thương mại.
Và các cơ sở chế tạo bị xuống cấp nghiêm trọng.
Tuyên bố của Nhà Trắng cho biết Mỹ sẽ nghiêm khắc hơn với những quốc gia nào.
Vi phạm thỏa thuận thương mại và làm phương hại đến giới công nhân Mỹ trong tiến trình này.
Dự luật tăng quyền lực cho Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ của Đảng Công lý và Phát triển AKP cầm quyền.
Đã nhận được đa số phiếu ủng hộ ở Quốc hội.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, Quốc hội nước này đã thông qua ủng hộ một dự luật gây tranh cãi.
Theo đó sẽ mở rộng các quyền lực của Tổng thống Tayyip.
Erdogan. Trong một phiên họp, Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã phê chuẩn 7 chương cuối cùng của bản hiến pháp.
Trong một phiên bỏ phiếu cuối cùng, Đảng Công lý và Phát triển AKP cầm quyền.
Đã nhận được 339 phiếu ủng hộ dự luật này.
Hiện nay cần ít nhất 330 phiếu để bản hiến pháp được thông qua và đưa ra trong một cuộc trưng cầu ý dân.
Tuy nhiên, có không ít ý kiến trái chiều bày tỏ lo ngại khi những đề xuất thay đổi hiến pháp.
Sẽ cho phép quyền lực tập trung chủ yếu vào tay của Tổng thống.
Bởi Tổng thống sẽ có quyền bổ nhiệm và sa thải các bộ trưởng.
Trong khi vị trí thủ tướng sẽ lần đầu tiên bị bãi bỏ trong lịch sử hiện đại của Thổ Nhĩ Kỳ.
Trở lại với những diễn biến liên quan đến bê bối chính trị tại Hàn Quốc.
Bộ trưởng Văn hóa Thể thao và Du lịch Hàn Quốc Cho Jun Sun hôm nay đã bị bắt giữ.
Với cáo buộc lập ra một danh sách đen gồm những nghệ sĩ chống đối Tổng thống Park Geun-hye.
Bà Cho Jun Sun là bộ trưởng đương nhiệm đầu tiên bị bắt giữ tại Hàn Quốc.
Tòa án trung tâm Seoul cáo buộc bà lạm dụng quyền lực và khai man trong cuộc thẩm vấn của các công tố viên đặc biệt.
Phụ trách cuộc điều tra liên quan đến vụ bê bối chính trị của Tổng thống Park Geun-hye và người bạn thân lâu năm Choi Soon-sil.
Ngay sau khi bị bắt, bà Cho đã đệ đơn từ chức và được quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hwang Kyo-ahn chấp nhận.
Danh sách đen nói trên được lập ra sau thảm họa chìm phà Sewol vào năm 2014.
Bao gồm 10.000 người, gồm những nhân vật trong giới văn hóa và nghệ thuật.
Có lập trường phản đối chính phủ, ngăn chặn họ được tài trợ của chính phủ và đầu tư tư nhân.
Đồng thời đặt họ dưới sự giám sát chặt chẽ của nhà nước.
Còn tại Trung Đông, các nhà ngoại giao của Đức vừa quyết định làm trung gian cho lệnh ngừng bắn giữa chính phủ Syria.
Và lực lượng đối lập tại một thung lũng gần thủ đô Damascus nhằm khôi phục nguồn cung cấp nước cho thủ đô.
Theo Bộ Ngoại giao Đức, thỏa thuận các nhà ngoại giao đạt được nhằm tạo điều kiện cho phe đối lập.
có cơ hội rút khỏi thung lũng
Khỏi thung lũng Wadi Barada, lùi tới căn cứ địa ở tỉnh Aili của Syri. Hiện chưa rõ lệnh ngừng bắn có hiệu lực hay không.
Các nguồn tin trên các trang mạng xã hội cho biết các vụ pháo kích vẫn tiếp diễn ở nhiều khu vực.
Theo tạp chí Tấm gương của Đức, thỏa thuận kêu gọi cho phép các chuyên gia đến sửa chữa trạm bơm nước bị hư hại.
Nhằm khôi phục việc cung ứng nước sinh hoạt cho thủ đô Damas.
Ít nhất 30 lính cứu hỏa đã thiệt mạng và hơn 40 người khác vẫn còn đang mắc kẹt trong vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Dẫn đến một tòa nhà 17 tầng sập đổ ở thủ đô Tehran của Iran.
Vụ việc xảy ra vào sáng sớm ngày 19 tháng 1. Hình ảnh trong video mới được cung.